Một nhóm gồm khoảng 20 đối tượng mang theo hung khí nguy hiểm nhằm mục đích giải quyết mâu thuẫn cá nhân vào rạng sáng ngày 23 tháng 4 tại khu vực đường Trương Hán Siêu thuộc địa bàn phường Thịnh Lang, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã bị công an thành phố Hòa Bình phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Khi phát hiện tổ công tác, nhóm đối tượng đã bỏ chạy nên tổ công tác tiến hành truy tìm. Đến khoảng 1 giờ 30 phút cùng ngày, tổ công tác đã bắt giữ được hai trong số nhóm đối tượng trên, đưa về trụ sở làm việc.
Ngay sau đó, cơ quan công an đã triệu tập 16 đối tượng có liên quan, đồng thời thu giữ một dao nhọn, một súng bắn cồn, 6 dao phóng lợn gắn với thanh sắt dài.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với một số đối tượng ngoài địa bàn thành phố nên đã hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Trước đó, Công an thành phố Hòa Bình cũng đã kịp thời phát hiện ngăn chặn một số đối tượng có hành vi tổ chức đua xe trái phép trên địa bàn.